Công tác quy hoạch bảo vệ phát triển rừng thiếu đồng bộ với quy hoạch sử dụng đất và quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều dự án phát triển kinh tế như thủy điện, khai thác khoáng sản, dịch vụ du lịch chưa chú trọng đến bảo vệ phát triển rừng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sinh thái, làm suy giảm chất lượng rừng, đặc biệt là rừng tự nhiên.
Trong bối cảnh đó, nhiều địa phương đã có những cách làm sáng tạo trong công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Phù hợp với trình độ nhận thức của người dân và năng lực cán bộ cơ sở.

Tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng, khai thác lâm sản trái pháp luật, nhất là đối với rừng tự nhiên vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Nguyên nhân của tình trạng trên do nhận thức, ý thức trách nhiệm của nhiều cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, cán bộ, đảng viên và nhân dân chưa đầy đủ.
Một số cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền chưa thực sự quan tâm, còn buông lỏng quản lý và thiếu quyết liệt trong lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát và xử lý các vi phạm.
Chưa phân định rõ trách nhiệm của người đứng đầu, các tổ chức, cơ quan địa phương.
Nhằm thực hiện nghiêm túc công tác quản lý bảo vệ và phát triển rừng, nhiều địa phương đã triển khai quyết liệt, vận dụng sáng tạo công tác tuyên truyền, giáo dục.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, ý thức trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư.
Câu chuyện tại Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang sau đây là một ví dụ.
Một chiếc loa truyền thanh, bộ ắc quy, nội dung tuyên truyền được thu âm sẵn.
Chiếc xe máy của anh Nông Văn Phú đã có mặt tại khắp các bản làng của xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên trong suốt nhiều năm qua.
Đối với đồng bào nơi đây thì điều này hết sức thú vị.
Do đó, những nội dung được phát ra thường được bà con chú ý lắng nghe.
Nhất là công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn.

Dự báo trong thời gian tới, bệnh đạo ôn, bạc lá, đốm sọc, vi khuẩn tiếp tục gây hại và có chiều hướng lây lan diện rộng nếu không chủ động phòng trừ.
Tôi thấy đây là một cái vận dụng sáng tạo của địa phương.
Cái hiệu quả của cái công tác tuyên truyền bằng loa lưu động này này.
Thực ra tôi để ý đi các thôn.
Họp dân thì có những bà con xã viên thì đến để gặp nhau để nói chuyện.
Thế nhưng đi tuyên truyền này thì người ta rất lắng nghe.
Phát huy sức mạnh của toàn dân trong quản lý và bảo vệ rừng.
Xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên đã tăng cường tuyên truyền cho người dân bằng nhiều hình thức.
Trong đó có công tác tuyên truyền bằng loa truyền thanh, loa lưu động được chính quyền xã vận dụng hiệu quả.
Qua đó các thôn bản hiểu rõ lợi ích của việc giữ rừng.
Giúp người dân có thêm thu nhập, ổn định đời sống nhờ giữ rừng.
Với cái địa bàn xã, một địa bàn rộng, xã rộng của huyện Vị Xuyên.
Để truyền tải các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với người dân.
Chúng tôi vận dụng linh hoạt với những điều kiện của địa phương như vậy.
Ngoài cái việc tuyên truyền tại các hội nghị lớn của xã.
Ở các điểm hội trường thôn thì chúng tôi còn vận dụng sử dụng hệ thống loa lưu động.
Để tổ chức tuyên truyền tới tận ngõ ngách từng hộ gia đình.
Để người dân nắm được các chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt trong công tác phát triển rừng, chúng tôi tập trung đến từng hộ gia đình.
Những cái trường hợp mà ví dụ như địa hình cách trở, chúng tôi cũng phải đi bộ để đưa cái loa truyền thanh.
Đến với bà con nắm được các chủ trương đó.
Thường xuyên đôn đốc kiểm tra, động viên khen thưởng kịp thời các cá nhân, đơn vị.
Có thành tích trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục luật bảo vệ và phát triển rừng.
Đặc biệt là những cá nhân trực tiếp thực.
Hiện tuyên truyền, phổ biến giáo dục luật bảo vệ và phát triển rừng.
Các quy định về quyền và nghĩa vụ của cộng đồng trong quản lý, bảo vệ rừng.
Cho các đối tượng đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Trước năm 2004 về trước thì nhân dân ở trong này thì coi như là người ta cũng là thuộc cái dân số đông.
Nhưng mà thì về mức thu nhập thì rất thấp. Thì vì bà con người ta chủ yếu là phát nương làm rẫy.
Từ sau năm 2004.
Được các chủ trương chính sách của Đảng thì ưu tiên cho phát triển rừng.
Từ đấy là coi như là nhân dân cũng đã là thực hiện về chăm sóc rừng và trồng rừng.
Từ năm 2004 đến năm 2014 thì coi như cái lứa sản phẩm rừng đầu tiên đã được thu hoạch.
Có những nhà thì coi như thu hoạch cao thì coi như là nó lên tới khoảng hơn trăm triệu.
Có nhà thấp cũng khoảng tầm 30 triệu.
Trong năm trước thì bà con cũng về điều kiện kinh tế.
Còn khó khăn thì bà con còn hay vào rừng khai thác trái phép.
Trong năm đây thì đẩy mạnh công tác tuyên truyền thì để phát triển rừng của cá nhân.
Từng hộ gia đình thì chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền cũng như là về hướng dẫn về khoa học kỹ thuật.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật cho bà con nhân dân để canh tác ở rừng.
Chúng tôi hướng dẫn từng cái khâu về quy trình và chọn địa điểm trồng rừng.
Cơ cấu các loại giống và quy trình chăm sóc đối với từng hộ gia đình.
Cũng như là về từng loại giống cây khác nhau.
Phổ biến giáo dục luật bảo vệ và phát triển rừng phải được thực hiện theo kế hoạch.
Chương trình cụ thể, trọng tâm, trọng điểm, thiết thực.
Phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ chính trị của địa phương trong từng giai đoạn.
Từng thời điểm và trình độ dân trí từng vùng miền địa phương, từng đối tượng.
Không áp dụng máy móc, khuôn mẫu mà phải thường xuyên sáng tạo.
Thường xuyên bám sát sự chỉ đạo, hướng dẫn của cấp trên.
Đồng thời phát huy tính chủ động, sáng tạo của cơ sở.
Trước đây thì nói chung là.
Trong thôn thì nói chung chưa được Đảng, Nhà nước tuyên truyền.
Cũng chưa nắm được cái bảo vệ và phát triển rừng.
Thì nói chung là còn đi vào rừng để mà chặt phá.
Về sau là được Đảng, Nhà nước tuyên truyền quan tâm.
Thì hiện tại bây giờ gia đình tôi đã trồng được 3 ha rừng và keo với lại bồ đề.
Với việc triển khai thực hiện các biện pháp đồng bộ từ tuyên truyền vận động.
Tạo mọi điều kiện để người dân tham gia trồng rừng, bảo vệ rừng.
Từ đó, công tác quản lý bảo vệ và phát triển rừng của xã.
Luôn đạt được những kết quả tích cực.
Góp phần xóa đói giảm nghèo, giải quyết việc làm và ổn định đời sống.
Cho nhân dân trên địa bàn.
Đối với lại cấp ủy chính quyền xã thì chúng tôi cũng đã quán triệt cái chỉ thị.

Xây dựng kế hoạch và quán triệt đến các cái bí thư, các cái thôn bản.
Để quán triệt cho cán bộ đảng viên ở xã cũng như là cán bộ bán chuyên trách.
Ở cấp thôn cũng như là toàn thể nhân dân.
Thế thì qua thời gian vừa qua tổ chức triển khai thực hiện chỉ thị.
Thì chúng tôi cũng đã tập trung chỉ đạo cho bà con nhân dân.
Cũng như là làm tốt cái công tác tuyên truyền.
để tổ chức thực hiện được việc tuyên truyền cho bà con nhân dân

Chúng tôi cũng đã thành lập cái tổ tuyên truyền của xã.
Bằng các hình thức tuyên truyền qua các hội nghị.
Tuyên truyền qua cái hệ thống loa lưu động.
Để đến được các cái thôn xóm, những cái địa bàn khó khăn, vùng sâu vùng xa.
Ngoài ra thì để đảm bảo được tốt cái công tác quản lý bảo vệ rừng ấy.
Chúng tôi cũng đã thành lập các tổ xung kích tại chỗ.
Để làm tốt công tác quản lý bảo vệ.
Cũng như là công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
công tác phòng cháy rừng trên địa bàn
Đây là một buổi họp ký kết giữa chính quyền của các xã với hạt kiểm lâm huyện.
Tại những buổi họp như thế này, công tác phối hợp giữa hạt kiểm lâm.
Và chính quyền các xã trên địa bàn huyện được trao đổi thẳng thắn, cởi mở.
Đúc rút những kinh nghiệm cho công tác quản lý bảo vệ và phát triển rừng trên địa bàn.
Nghị quyết lãnh đạo thì đã xây dựng rõ ràng cụ thể vai trò trách nhiệm.
Của người đứng đầu trên đơn vị đối với lại chủ tịch.
Và bí thư đảng ủy xã.
Đối với xã thì cái vai trò là lãnh chỉ đạo về công tác lâm nghiệp.
Chính là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã trực tiếp thực hiện.
Công tác phối hợp thực hiện cái nhiệm vụ về công tác quản lý bảo vệ rừng.
Được thường xuyên và trao đổi trực tiếp với lại hạt kiểm lâm.
Và làm tốt công tác tham mưu cho Ủy ban nhân huyện.
Để thực hiện cái việc mà quản lý bảo vệ rừng trên.
Địa bàn của.
Với vai trò quản lý chủ đạo.
Trong công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Thời gian gần đây, hạt kiểm lâm huyện Vị Xuyên.
Đã đổi mới công tác lãnh chỉ đạo.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Từ đó hiệu quả trong quản lý bảo vệ và phát triển rừng trên địa bàn.
Được đánh giá là một trong những địa phương đứng đầu của tỉnh.
Thông qua công tác tuyên truyền đến thời điểm hiện tại là.
Về vấn đề ý thức của người dân ngày càng được nâng lên.
Ngoài ra thì trong công tác phối hợp.
Thì hiện nay là chúng tôi cũng đã phối hợp với một số ngành.
Như công an, biên phòng và quân sự.
Hiện nay là cũng đã ký kết quy chế phối hợp.
Để thực hiện công tác ngăn chặn các hành vi xâm hại đến tài nguyên rừng.
Huyện Vị Xuyên có hơn 90 hectare rừng tự nhiên.
và 13 hectare rừng trồng.
Để quản lý diện tích rừng, bên cạnh hạt kiểm lâm huyện.
Chính quyền từ huyện đến xã thì nhân dân đóng góp phần quan trọng.
Chính nhờ vào sức dân mà nhiều năm qua.
Những diện tích rừng của huyện luôn được bảo vệ tốt.
Tình trạng phá rừng làm nương rẫy.
Xâm lấn rừng đều được kiểm soát chặt chẽ.
Bên cạnh đó, việc huy động lực lượng tham gia vào công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Trồng rừng luôn được nhân dân ủng hộ, tham gia nhiệt tình.
Đây được xem là thắng lợi trong công tác chỉ đạo của các cấp chính quyền địa phương.
Bước đầu thực hiện thắng lợi chỉ thị số 13 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường công tác lãnh đạo của Đảng.
Trong việc quản lý, bảo vệ và phát triển rừng. Vị Xuyên chúng tôi là một huyện mà có diện tích rừng tự nhiên lớn nhất toàn tỉnh, trên 147.000 ha. Trong những năm qua trước, trong những
Qua thì huyện cũng đã coi đây là một mục tiêu kinh tế và một mục tiêu mũi nhọn để phát triển kinh tế. Thứ hai, sau khi có chỉ thị 13 ra đời thì Ban Thường vụ, Ban Chấp hành cũng đã ban hành nghị quyết, chương trình và kế hoạch hành động.
Để từ đó để làm cái.
Để làm mục tiêu để cho cán bộ đảng viên để tuyên truyền tới đảng viên, cán bộ đảng viên và nhân dân.
Để hiểu được cái việc mà quản lý và bảo vệ phát triển rừng.
Thứ nhất là về trình độ dân trí của đồng bào còn thấp.
Cho nên cái ý thức quản lý và bảo vệ rừng chưa tốt.
Chúng tôi cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thứ nhất là như là chúng tôi sẽ phát hành những tờ rơi về cái việc quản lý bảo vệ rừng, phòng chống cháy rừng.
Thứ hai là tuần tra tuần rừng thường xuyên.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời những việc phá rừng.
Thứ tư là chi trả dịch vụ môi trường rừng đến tay bà con nhân dân.
Để từ đấy bà con nhân dân nâng cao ý thức bảo vệ rừng hơn.
Quản lý, bảo vệ và phát triển rừng là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Cơ quan, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân.
Gắn chặt công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng với phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh và bảo vệ môi trường.
Lực lượng kiểm lâm giữ vai trò nòng cốt trong công tác tham.
Mưu, tổ chức thực hiện, các ngành chức năng liên quan.
Các tổ chức cá nhân có trách nhiệm phối hợp.
Người đứng đầu cấp ủy chính quyền, thủ trưởng các cơ quan đơn vị.
Chịu trách nhiệm về kết quả thực hiện công tác quản lý.
Bảo vệ và phát triển rừng tại địa phương.
Và các nhiệm vụ được giao cho cơ quan, đơn vị mình.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc kết hợp chặt chẽ công tác phổ biến giáo dục luật bảo vệ và phát triển rừng.
Các quy định về quyền và nghĩa vụ của cộng đồng.
Trong quản lý bảo vệ rừng.
với công tác tổ chức thực hiện pháp luật.
Các hoạt động tuyên truyền khác một cách sáng tạo.
Đến nay, diện tích rừng trên địa bàn huyện Vị Xuyên.
Được quản lý, bảo vệ và phát triển tốt.
Đóng góp tích cực đối với tăng trưởng kinh tế.
Và các giá trị xã hội, môi trường cho huyện vùng cao biên giới này.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email nongnghiepchuyenđong.thng@gmail.com. Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ.
Sáu, 13 giờ 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần trên Truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.